Thiếu tướng Nguyễn Văn Viện, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an cho biết.
Qua nắm tình hình, đơn vị phát hiện nhóm người Việt sinh sống tại nước ngoài.
Nghi cất giấu vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã dựng được sơ đồ, vai trò, vị trí của các đối tượng.
Đồng thời làm rõ phương thức cất giấu, vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Ban chuyên án xác định rõ vai trò chủ mưu cầm đầu đường dây của Vũ Hoàng Oanh.
Còn gọi là Oanh Hà, 65 tuổi, trú tại thành phố Hải Phòng.
Chị gái của Dung Hà, trùm giang hồ trong vụ án Năm Cam.
Bà Trùm có lý lịch phạm tội thuộc diện bất hảo với 7 tiền án tiền sự.
Tháng 5 năm 2018, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phá chuyên án.
Do Vũ Hoàng Oanh cầm đầu, thu giữ 74 kg ma túy, bắt 8 đối tượng trong đường dây.
Tuy nhiên, Oanh bỏ trốn sang nước ngoài, sau đó thu nạp nhiều đàn em bị.
Truy nã, đối tượng cộng cán, hình thành đường dây mua bán ma túy.
Từ khu vực Tam Giác Vàng về thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng để tiêu thụ.
Thủ đoạn của các đối tượng là giấu ma túy trong các lốc máy ô tô đã qua sử dụng.
Rồi thuê Võ Văn Hậu ở Long An vận chuyển từ nước ngoài về thành phố Hồ Chí Minh.
Tập kết ở kho hàng của Nguyễn Anh Bảo Quốc ở quận Bình Tân.
Và kho hàng của Nguyễn Duy Khánh ở huyện Hóc Môn.
Ngoài ra ma túy còn được vận chuyển về chi nhánh công ty vận tải Bắc Việt ở quận 12.
Sau đó vận chuyển ra trụ sở chính công ty ở Hà Nội.
Giao cho Phạm Thế Anh, giám đốc công ty cổ phần thương mại và xuất nhập khẩu Sky House.
Để vận chuyển ra Hải Phòng tiêu thụ.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt giữ 29 đối tượng.
Thu giữ 131 kg ma túy các loại.
Bước đầu làm rõ các đối tượng đã mua bán, tiêu thụ trái phép trên 1,6 tấn ma túy.
Hôm qua, Tòa nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã bác kháng cáo kêu oan.
Của bà trùm buôn lậu.
Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường cùng đàn em trong vụ vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hạnh mức án 8 năm tù.
Phạm Thanh Sang, Hồ Tuấn Linh, Nguyễn Văn Lê, Nguyễn Văn Minh.
Mỗi bị cáo 4 năm tù cùng với tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Hội đồng xét xử nhận định bản án sơ thẩm đã tuyên đối với các bị cáo là phù hợp.
Bị cáo Hạnh là người tổ chức chỉ đạo các bị cáo Sang, Linh, Lê, Minh.
Vận chuyển trái phép 470.000 usd từ Campuchia về Việt Nam.
Đối với những lời khai của bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh tại phiên tòa phúc thẩm.
Hội đồng xét xử kiến nghị cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Những hành vi của một số người mà Hạnh đã khai để tránh bỏ lọt tội phạm.
Cũng phạm tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Đối tượng Đinh Tuấn Anh trú tại tỉnh Nghệ An vừa bị công an huyện Bến Cầu.
Tỉnh Tây Ninh tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
ngày mười một tháng mười một
Tại luồng nhập cảnh trạm kiểm soát liên hợp cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Lực lượng chức năng kiểm tra bắt quả tang Đinh Tuấn Anh vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới số lượng lớn.
Tăng vật thu giữ gồm 499 triệu 600 nghìn đồng và 10.400 usd.
Trước đó, Tuấn Anh cùng với bạn gái trú tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đón xe khách từ Campuchia về cửa khẩu Mộc Bài để nhập cảnh về Việt Nam.
Khi đó bạn gái đã gửi Tuấn Anh 5.000 usd cùng với 500 triệu đồng.
Bản thân Tuấn Anh có 5.400 usd, rồi cả hai cùng làm thủ tục nhập cảnh.
Thế nhưng không khai báo mang số tiền trên nên bị phát hiện bắt giữ.
Liên quan đến vụ án mạng chỉ vì mâu thuẫn nhỏ khi tham gia giao thông xảy ra vào tối ngày 18 tháng 11 vừa qua.
Tại ấp Kênh 4 xã Bình Giang, huyện Hòn Đất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự đối với Hồ Văn Ao.
Sinh năm 1998, trú tại xã Bình Giang, huyện Hòn Đất về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra.
Vào chiều ngày 18 tháng 11, Hồ Văn Tuấn là em ruột của Hồ Văn Ao đang điều khiển xe mô tô trên đường về nhà.
Thì xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Minh Tới do Tới chạy xe máy đi ngược chiều nẹt bô lạng lách.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, có 8 thanh niên trong đó có Tú và Bùi Thuận Phát đến nhà của Tuấn.
Thấy đối phương cầm hung khí kéo đến nhà tấn công nên Tuấn chạy ra sau bếp nhà lấy một cây phảng.
Còn Ao chạy về nhà lấy một đoạn ống tuyếp sắt, rồi Tuấn và Ao lao vào đánh nhóm của Phát.
Trong lúc hỗn chiến, Ao đã đánh trúng đầu làm Phát bị chấn thương sọ não và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Ao đã đến cơ quan công an đầu thú.
Sau một ngày xét xử, sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội đã đọc bản luận tội.
Đề nghị mức án đối với các bị cáo trong vụ án xảy ra tại Bộ Y tế và Tổng Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long.
Gây thiệt hại 3,8 triệu đô la Mỹ tài sản nhà nước.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội đã đề nghị Tòa án Nhân dân Hà Nội.
Tuyên phạt bị cáo Cao Minh Quang, cựu Thứ trưởng Y tế, mức án 30 đến 36 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng tội danh, đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị mức án đối với bị cáo Dương Huy Liệu.
Cựu vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Y tế, 24 đến 30 tháng tù treo.
Ba bị cáo khác mức án từ 18 tháng tù treo đến 3 năm tù giam.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, ở hành vi thiếu trách nhiệm, bị cáo Quang không thực hiện hết nhiệm vụ được giao.
Gây thiệt hại số tiền lớn của nhà nước.
Song bị cáo Quang được cho rằng có thái độ khai báo thành khẩn, bản thân có bệnh.
Cùng nhiều thành tích trong quá trình công tác, không cần thiết áp dụng hình phạt tù.
Hôm nay, bị cáo Cao Minh Quang vắng mặt tại phiên tòa.
Cuối buổi chiều hôm qua, cùng với luật sư, bị cáo Quang đã đề nghị tòa cho ra ngoài phòng xử do sức khỏe kém.
Công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Vừa phá thành công chuyên án đánh bạc qua mạng.
Bắt giữ đồng loạt 11 đối tượng trú tại huyện Quỳnh Lưu, thị xã Thái Hòa, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Tăng vật thu giữ hai cáp đề, 23 điện thoại di động, một máy tính xách tay, 250 triệu đồng, hai ô tô, thẻ ATM và 6 bánh pháo hoa.
Cầm đầu đường dây là đối tượng Nguyễn Đình Thành, sinh năm 1987, trú tại thị trấn Cầu Giát, huyện Quỳnh Lưu.
Quá trình đấu tranh, công an huyện Quỳnh Lưu đã chứng minh số tiền các đối tượng đánh bạc.
Trong riêng ngày 19 tháng 11 là gần 1,2 tỷ đồng, bước đầu làm rõ tổng số tiền các đối tượng đánh bạc.
Kể từ đầu tháng 8 năm nay cho đến thời điểm bắt giữ là hơn 100 tỷ đồng.
Nhằm xử lý cương quyết, nghiêm minh các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến dự án chỉnh trang.
Phát triển đô thị và quy hoạch khu dân cư khối 2, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Khởi tố, bắt tạm giam thêm 3 đối tượng về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trước đó, Công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Hai đối tượng Vũ Bích Vân và Ong Thị Thụy cùng trú tại phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Hai đối tượng đã sử dụng Facebook cá nhân quay phát đăng tải nhiều video clip trong thời gian dài.
Về hình ảnh người dân tập trung khiếu nại tại các cơ quan từ tỉnh đến trung ương liên quan đến công tác giải phóng mặt bằng.
Thu hồi đất để thực hiện dự án chỉnh trang phát triển đô thị và quy hoạch khu dân cư khối 2.
Phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn và một số dự án khác trên địa bàn tỉnh.
Các đối tượng thừa nhận do không đồng ý với phương án giải quyết của các cấp chính quyền.
Nên đã có những phát ngôn và bài viết không đúng bản chất sự thật do các đối tượng tự nhận định đánh giá, đăng tải trên mạng xã hội.
Người nào lợi dụng các quyền tự do ngôn luận, tự do tín ngưỡng tôn giáo, tự do báo chí, tự do lập hội, hội họp.
Và các quyền tự do dân chủ khác, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6.
Tháng đến 3 năm, đặc biệt đối với các hành vi gây nguy hiểm về an ninh trật tự.
Nguy hiểm cho xã hội, gây ảnh hưởng xấu về an ninh trật tự thì có thể bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Tiến hành mở rộng vụ án, điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng có liên quan.
Ngày 15 tháng 11, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Trình Thị Sang, Vũ Thị Nga và Ngô Như Nghiệp.
Tôi cũng bình luận.
Chửi bới, xúc phạm đến Đảng và Nhà nước. Tôi cũng thành thật là biết là cái sai vì hành vi của mình đã gây ra cho chính phủ.
Biết Hà Nội là trung tâm chính trị, văn hóa, kinh tế của cả nước.
Cũng là cái địa bàn thường xuyên diễn ra các hoạt động tập trung đông người.
Khiếu kiện vượt cấp không đúng nơi quy định của công dân một số tỉnh thành phố.
Trong đó thì có công dân tỉnh Lạng Sơn.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Công an, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Và trực tiếp của Đảng ủy Ban Giám đốc Công an thành phố.
Để đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn các mục tiêu, địa bàn bảo vệ.
Các sự kiện chính trị quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Thời gian qua, lực lượng chức năng của Công an thành phố Hà Nội.
Đã chủ động tham mưu cho các cơ quan chức năng tiếp hướng dẫn công dân thực hiện quyền khiếu nại.
Tố cáo theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện các đối tượng đã nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Đây cũng là bài học đối với những đối tượng đã và đang lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Chúng tôi có một số khuyến cáo đối với người dân.
Đặc biệt là hộ dân đang có khiếu nại tố cáo.
Chưa đồng tình với cái phương án giải quyết của tỉnh.
Trong các dự án thu hồi đất đai, giải phóng mặt bằng.
Thực hiện an sinh xã hội.
Nên hết sức bình tĩnh, thận trọng, khiếu nại đúng pháp luật.
Đúng nơi, đúng chỗ, đúng quy định.
Và theo cách thức ôn hòa, không nên nghe theo các đối tượng xấu.
Kích động, tập trung đông người kéo đi trung ương khiếu kiện.
Treo băng rôn khẩu hiệu trên đường phố.
Có những lời nói, phát ngôn không đúng mực.
Không đúng bản chất sự việc.
Chưa được các cơ quan nhà nước kiểm chứng.
Vụ việc là lời cảnh tỉnh đến mỗi người dân.
Khi hành động và phát ngôn cần có thái độ ứng xử đúng mực.
Với tinh thần thượng tôn pháp.
Luật, luôn tin vào sự công tâm khách quan của chính quyền và các cơ quan.
Đảng và nhà nước ta luôn tôn trọng, bảo vệ và tạo mọi điều kiện.
Để mỗi người dân có quyền phát huy đầy đủ quyền tự do dân chủ của mình.
Trong khuôn khổ của hiến pháp và pháp luật.
Còn những hành vi vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thành Đạt, 28 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Cơ quan công an xác định đối tượng Đạt dùng dao đâm tử vong.
Anh Đặng Phi Hùng, 23 tuổi, trú ở huyện Long Thành.
Khi nạn nhân đang đi xe đạp tới công ty Chính Tân.
Ở khu công nghiệp Nhơn Trạch 3, huyện Nhơn Trạch.
Để làm việc vào sáng ngày 16 tháng 11.
Sau khi gây án, Đạt bỏ trốn, tuy nhiên sau đó đã đến cơ quan công an đầu thú.
Nguyên nhân dẫn tới vụ án mạng nói trên.
Là do mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền giữa đối tượng Đạt và nạn nhân.
Từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù lại tiếp tục trộm cắp.
Nguyễn Văn Cơ vừa bị công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang bắt tạm giam.
Theo tin báo của người dân, gần đây trên địa bàn thị xã Tân Châu.
Xảy ra nhiều vụ mất trộm tài sản có giá trị.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định.
Đối tượng Nguyễn Văn Cơ, chú xã Phú An, huyện Phú Tân.
Là đối tượng nghi vấn nên tiến hành mời lên cơ quan công an làm việc.
Qua đấu tranh, Cơ khai nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm trên địa bàn thị xã Tân Châu.
Khám xét nơi ở của Cơ, công an thu giữ 4 xe mô tô, 4 TV, 11 điện thoại di động.
Máy tính bảng, hơn 100 triệu đồng và nhiều công cụ dùng để cắt bẻ khóa.
Công an tỉnh Hưng Yên vừa liên tiếp bắt giữ nhiều vụ tàng trữ pháo trái phép.
Tại khu vực thôn Phú Cường, xã Nhuế Dương, huyện Khoái Châu.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên.
Đã bắt quả tang đối tượng Đào Tuấn Anh.
Trú tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, đang tàng trữ 16 hộp pháo.
Loại pháo hoa nổ trọng lượng hơn 20 kg.
Tại huyện Văn Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Cũng vừa khởi tố Vũ Xuân Huy, chú tỉnh Nam Định về hành vi tàng trữ pháo.
Huy đặt mua pháo trên mạng xã hội, trên đường mang về nơi ở cất giấu.
thì bị bắt giữ cùng tăng vật.